Chỉ trong 11 tháng của năm 2019, Việt Nam đã đầu tư ra nước ngoài gần 460 triệu đô la Mỹ.
Đây là thông tin vừa được Cục Đầu tư nước ngoài, Bộ Kế hoạch và Đầu tư công bố trong báo cáo về thu hút FDI 11 tháng năm nay.
Cụ thể trong 11 tháng từ đầu năm, tổng vốn đầu tư Việt Nam ra nước ngoài cấp mới và tăng thêm đạt 458,82 triệu đô la Mỹ.
Trong đó có 148 dự án được cấp giấy chứng nhận đăng ký đầu tư mới với tổng vốn đầu tư bên Việt Nam đạt 353,83 triệu đô la Mỹ.
Có 29 lượt dự án điều chỉnh vốn đầu tư với vốn đầu tư Việt Nam tăng thêm gần 105 triệu đô la Mỹ.
Về lĩnh vực buôn bán, bán lẻ dẫn đầu về vốn đầu tư của Việt Nam ra nước ngoài, với tổng vốn đăng ký mới và tăng thêm là 118,2 triệu đô la Mỹ, chiếm 25,8% tổng vốn đầu tư.
Nông lâm nghiệp và thủy sản đứng thứ hai, hoạt động chuyên môn khoa học công nghệ đứng thứ ba.
Trong 11 tháng năm nay, Việt Nam đã đầu tư sang 31 quốc gia vùng lãnh thổ, trong đó Australia là địa bàn dẫn đầu về vốn đầu tư của Việt Nam ra nước ngoài.
Hoa Kỳ xếp thứ hai, tiếp theo là Tây Ban Nha, Campuchia, Singapore.